Với phương châm nghĩ lớn, nhìn tổng thể, hành động nhanh, làm đâu chắc đấy, bắt đầu từ những việc nhỏ nhất.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ vừa giao 83 nhiệm vụ phát triển chính phủ điện tử, 16 nhiệm vụ về văn bản điện tử.
Tới nay, 7 trên 83 nhiệm vụ cụ thể đã được hoàn thành, 100% các bộ cơ quan có kế hoạch hành động cụ thể.
Ban Cơ yếu Chính phủ đã cung cấp trên 150.000 chứng thư số cho các bộ ngành địa phương.
Cấp 96 trên 154 chữ ký số cho lãnh đạo các bộ ngành cơ quan trung ương và 118 trên 262 chữ ký số cho lãnh đạo các địa phương.
Việc gửi nhận văn bản điện tử có chữ ký số tiết kiệm hơn 1.200 tỷ đồng một năm.
Chính phủ đã xác định năm 2019 là năm bứt phá trong xây dựng chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số.
Bảo đảm gắn kết sự ứng dụng công nghệ thông tin với cải cách hành chính.
Tạo sự minh bạch hơn nữa trong hoạt động của các cơ quan hành chính.